Hôm nay là ngày quốc tế phụ nữ và chắc chắn là chị em thì ai cũng muốn ngày hôm nay sẽ thật xinh đẹp phải không ạ?
Và hy vọng rằng những tư vấn thời tiết sau đây sẽ giúp cho quý vị có thể lựa chọn những bộ trang phục thật là phù hợp.
Miền Bắc ngày hôm nay vẫn giữ trạng thái tạnh ráo, hửng nắng về chiều, nhiệt độ tăng cao lên ngưỡng từ 22 đến 25 độ C.
Chính vì vậy mà chị em hoàn toàn có thể lựa chọn những bộ váy chất liệu mát mẻ cho ngày hôm nay.
Thêm vào đó thì độ ẩm sẽ giảm xuống dưới 75% nên tình trạng nồm ẩm như những ngày qua sẽ không còn nữa.
Và đây là thời điểm mà quý vị có thể giặt giũ chăn màn, dọn dẹp nhà cửa để chúng ta có thể loại bỏ virus và nấm mốc.
Khu vực từ Quảng Bình cho đến Quảng Ngãi trong ngày hôm nay, không khí lạnh bước vào giai đoạn suy yếu nên mưa sẽ giảm xuống chỉ còn ở vài nơi.
Trong khi miền Bắc là rét khô thì miền Nam sẽ là nắng khô.
Cả Tây Nguyên và Nam Bộ trong ngày hôm nay không nơi nào có mưa, ngưỡng nhiệt cao nhất đến 36 độ C.